Với mong muốn đổi mới nhằm thu hút khán giả đến với sân khấu cũng như là mang văn hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Thời gian gần đây, nhiều nhà hát đang có xu hướng tăng cường hợp tác với các tác giả, diễn viên, đạo diễn người nước ngoài.
Để tạo ra những tác phẩm ấn tượng.
Các nhà hát đang nỗ lực giúp cho nghệ thuật sân khấu tìm lại được vị thế vốn có.
Trong bối cảnh nghệ thuật giải trí bùng nổ như hiện nay?
Những năm gần đây, Nhà hát Tuổi Trẻ là đơn vị tiên phong trong việc hợp tác nghệ thuật quốc tế.
Với mong muốn giới thiệu tới khán giả trong nước những tác phẩm có chất lượng.
Ngôn ngữ thể hiện mới mẻ theo xu hướng sân khấu đương đại.
Mới đây nhà hát vừa cho ra mắt vở diễn Người lạ hoàn hảo.
Được chuyển thể từ bộ phim cùng tên của Paolo Genovese, tác giả đạo diễn nổi tiếng người Ý.
Kịch bản này đã có gần 20 phiên bản điện ảnh trên thế giới.
Đây là lần đầu tiên Nhà hát Tuổi Trẻ thương lượng bản quyền với đối tác từ Ý.
Nhằm mục đích giới thiệu đến đông đảo khán giả yêu nghệ thuật.
Một kịch bản có giá trị đương đại ở tầm cỡ quốc tế.
Câu chuyện nó rất là quá hay rồi, nó rất nổi tiếng trên thế giới, và khi mà chuyển thể về kịch bản sân khấu ấy, thì với tôi thì tôi không cảm thấy áp lực gì cả. Lần đầu tiên ở trên sân khấu này thì cái cảm giác khác là mọi người được xem trực tiếp và cảm nhận từng câu thoại, cảm nhận từng hơi thở của diễn viên, và cái đấy là sự chân thật và nó sẽ là điều khác với các bản khác. Sẽ cố gắng, sẽ tìm tòi và phát huy được những cái khả
Mà mình trong các mối quan hệ mình có thể tìm kiếm được những nguồn kịch bản tốt ở nước ngoài có thể đưa về Việt Nam.
Nhưng ngày hôm nay thì cái xu hướng đương đại thì nó đòi hỏi cái thách thức đầu tiên là cái bản quyền.
Đấy thì cái đấy là mình phải làm rất là chuẩn để làm sao để có một cái thương lượng bản quyền tốt nhất.
Và giúp cho là các cái giá trị đương đại mà xu hướng thế giới đang phát triển đến với khán giả Việt Nam hay hơn.
Ngoài Nhà hát Tuổi Trẻ cũng có nhiều đơn vị khác đi theo xu hướng hợp tác này.
Khi các tác phẩm sử dụng kịch bản, đạo diễn hay diễn viên nước ngoài ngày càng nhiều hơn.
Có thể kể đến như Nhà hát Múa rối Trung ương, Nhà hát Tuồng Việt Nam hay Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam.
Những tác phẩm hợp tác này đều được khán giả yêu thích đón nhận.
Tạo ra một cái sự phong phú, tạo nên những cái góc nhìn và cũng đồng thời là mang cái tính chất là quảng bá.
Cũng như là để nâng cao cái chất lượng sản phẩm nghệ thuật được tốt hơn.
Mở rộng hợp tác quốc tế trong lĩnh vực sân khấu hiện nay là đòi hỏi khách quan.
Chính quá trình tiếp xúc trao đổi các giá trị thẩm mỹ nghệ thuật sẽ làm phong phú nhận thức.
Thúc đẩy mạnh mẽ con đường sáng tạo, mở ra những triển vọng mới cho sự phát triển nghệ thuật Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra hội thảo liên hoan phim toàn cầu.
Tại hội thảo, các nhà sản xuất phim ở nhiều quốc gia có ngành công nghiệp điện ảnh phát triển.
Đã chia sẻ nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó thì đáng chú ý là những xu hướng và công nghệ làm phim trên thế giới hiện nay.
Trên cơ sở phát triển ngành công nghiệp văn hóa, tiếp nối và triển khai các ý kiến chỉ đạo.
Từ Thủ tướng Chính phủ, ngày 9 tháng 4 năm 2024, Hội thảo Liên hoan phim toàn cầu số 1.
Vừa được diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 7 tháng 4 đến ngày 13 tháng 4 năm 2024.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà sản xuất phim nhấn mạnh tầm quan trọng của bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ.
Đối với tác phẩm văn hóa và chia sẻ những xu hướng công nghệ làm phim hiện nay như làm phim tương tác.
Sử dụng máy quay đa chiều, máy quay không người lái, chất lượng hình 8K đến kỹ xảo.
Chỉnh sửa, hậu kỳ và xây dựng kịch bản phim từ trí tuệ nhân tạo, đồng thời khẳng định vai trò.
Của Liên hoan phim trong chiến lược phát triển văn hóa địa phương nói chung và phim Việt nói riêng?